Ngày 28 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị triển khai giải pháp.
Bảo đảm cấp nước phục vụ gieo cấy lúa vụ đông xuân 2019-2020 khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện mực nước của các hồ thủy điện khu vực miền Bắc.
đang ở mức thấp hơn so với trung bình nhiều năm từ ba mươi năm mươi
Bên cạnh đó, toàn bộ khu vực hạ du lòng sông đã bị hạ thấp.
Dẫn đến các trạm bơm đang gặp khó khăn trong việc lấy nước.
Do đó tại hội nghị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã triển khai các giải pháp.
để bảo đảm gieo cấy vụ đông xuân năm 2019-2020 tại khu vực Trung du và Đồng bằng Bắc Bộ. Ngay từ đợt lấy nước đợt 1 là phải đổ ải, tập trung đổ ải. Đây là biện pháp giữ nước. Chúng ta phải tính toán hợp lý cái cơ cấu giống lúa bằng những giống tổ hợp, những giống ngắn ngày. Cấy rất tập trung, chỉ có 15-20 ngày phải xong hết 546.000 ha. Thì như vậy không chỉ góp phần là tiết kiệm nước mà đây còn là biện pháp canh tác tốt để đạt.
Ngoài ra về lâu dài cũng cần tính đến các phương án như đầu tư.
Ứng dụng các công nghệ mới trong khai thác công trình thủy lợi.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng sang nuôi trồng thủy sản ở những vùng thấp nhằm chữ cho vụ đông xuân.
Để phù hợp với điều kiện thiếu hụt nguồn nước như hiện nay.